Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới thông báo theo dõi một số ca nhiễm hai biến thể phụ mới của Omicron.
Là BA.4 và BA.5. Cục Y tế Dự phòng cho biết Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Tại Việt Nam, trong các báo cáo giải trình tự gen virus gây COVID-19 gần đây.
Có đến 98% số ca nhiễm chủng BA.2, còn lại là Delta, BA.1, BA.2.1, BA.2.
Ngoài ra chưa ghi nhận các biến thể khác.
Theo đánh giá của Cục Y tế Dự phòng, BA.2 là biến thể có độc tốc độ lây lan nhanh nhất.
Nhanh hơn cả Omicron thông thường khoảng 10%.
Các chủng khác qua theo dõi thông tin trên thế giới chưa có sự khác biệt nhiều.
Nhìn chung tại Việt Nam hiện đã có xu hướng giảm rõ rệt về số ca mắc COVID-19 mới.
Số tử vong, số nhập viện và chuyển nặng.
Ở nước ta cho đến nay đã ghi nhận.
Chủng Vũ Hán, Alpha, Delta, Omicron từ cuối tháng 2.
Chủng Omicron BA.2 chiếm ưu thế rõ rệt cho đến nay.